Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Hà Nam vừa phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh Hà Nam.
Phát hiện và thu giữ hơn 1.100 chiếc bánh trung thu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trước đó, tổ công tác phát hiện Lê Ngọc Lan, chú xã La Sơn, huyện Bình Lục.
Đang kinh doanh buôn bán hơn 1.100 chiếc bánh nướng các loại không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại khu công nghiệp Châu Sơn, thành phố Phủ Lý.
Tại thời điểm kiểm tra, Lan không xuất trình được hóa đơn, chứng tử.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ liên quan đến toàn bộ số hàng trên.
Bước đầu Lan khai nhận đã thu mua số bánh trên qua mạng xã hội với giá 3 đồng một chiếc.
Về bán kiếm lời. Hiện phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh đã bàn giao vụ việc.
Cho Cục Quản lý Thị trường để xử lý theo quy định.
Còn gần một tháng nữa là đến Tết Trung Thu, hiện tại thị trường bánh Trung Thu cũng đã bắt đầu nhộn nhịp.
Tuy nhiên, việc đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm trong sản xuất bánh trung thu.
Đặc biệt là đối với các cơ sở nhỏ lẻ.
Vẫn còn nhiều lo ngại. Do đó, việc kiểm soát an toàn thực phẩm bánh trung thu đang được đặt lên hàng đầu.
Một xưởng bánh trung thu nằm trong làng nghề sản xuất truyền thống ở Hoài Đức, Hà Nội.
Những chiếc máy trộn bột cáu bẩn, sàn nhà nấm mốc như từ lâu chưa cọ rửa.
Những chiếc khay bánh đặt dưới sàn. Chắc hẳn khi nhìn thấy những hình ảnh này,
Người tiêu dùng sẽ có nhiều lo ngại khi mua và sử dụng bánh trung thu.
Nếu như những cái đó mà không được chặn ngay thì nó sẽ để tràn lan.
Và mỗi một mùa như vậy với những sản phẩm, với khối lượng sản phẩm mà tiêu thụ mỗi mùa như vậy.
Nó rất là lớn, ảnh hưởng đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Nguyên liệu mà không đảm bảo thì có thể là bị các cái phụ gia không tốt.
Như là các cái chất bảo quản, rồi là các phẩm màu, rồi là các cái loại đường tạo ngọt không tốt đối với cả sức khỏe.
Rồi khi mà chúng ta không nắm được cái thời hạn sử dụng thì nó lại liên quan đến sự biến đổi của các thành phần dinh dưỡng.
Tạo ra những cái sản phẩm mà không tốt như là cái quá trình oxy hóa các cái chất béo khi mà làm bánh.
Hay là sự phát triển của hệ vi sinh vật, đặc biệt là đối với cả bánh trung thu thì nấm mốc.
Có thể nói người tiêu dùng thật sự đứng trước ma trận trong việc chọn lựa.
Sử dụng bánh trung thu vì vàng thau lẫn lộn cũng như sự lo lắng mất an toàn vệ sinh thực phẩm.
Khi mà mình đến một cái mùa nào đấy thì bất cứ một cái ngành nào đấy mình sẽ có hai cái mặt.
Thứ nhất là mặt tích cực và mặt tiêu cực.
Thì có những cái mặt hàng mà rất là đảm bảo chất lượng cũng như là được quảng cáo này cũng như là được chuẩn bị rất là tốt.
Còn ngược lại thì vẫn có những mặt hàng mà mình thứ nhất là mình không rõ nguồn gốc này.
Thứ hai là lợi dụng những cái tâm lý là khách hàng lại có những khách hàng mà mong muốn giá rẻ nhưng chất lượng cao.
Thì người ta lại đánh vào những tâm lý vậy để có những cái kiểu như là mình có những hình thức kiểu như là lừa đảo.
Hoặc là sai sự thật về những cái về chất lượng mặt hàng của mình.
Theo ghi nhận của phóng viên, trên thị trường hiện có hàng trăm chủng loại bánh trung thu khác nhau, từ bình dân đến cao cấp.
Và cũng chưa bao giờ người tiêu dùng hết lo lắng vì vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm mỗi khi mùa Trung thu đến.
Thưa quý vị, để có một mùa trung thu đầm ấm an vui.
Cần siết chặt công tác quản lý thị trường.
Nhằm sớm ngăn ngừa nguy cơ nhập hàng lậu, hàng nhái, hàng kém chất lượng.
Gây ảnh hưởng xấu đến sức khỏe người tiêu dùng.
Thứ nhất là để bảo đảm cho bánh trung thu đảm bảo chất lượng được đưa ra thị trường ấy.
Thì thứ nhất phải kiểm soát được rằng là bản thân người tiêu dùng.
Phải luôn là người biết chọn những cái mặt hàng mà đảm bảo nguồn gốc xuất xứ thôi, là do người tiêu dùng.
Còn cơ quan chức năng cũng chỉ là một phần thôi.
Họ sẽ chỉ đi có thể.
Kiểm tra xem là cái đơn vị cung cấp sản phẩm bánh trung thu đấy có đạt tiêu chuẩn vệ sinh an toàn thực phẩm hay không.
Hoặc là nguyên liệu đầu vào có phải là đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Thì một phần trách nhiệm là cơ quan chức năng.
Nhưng người tiêu dùng vẫn là đóng vai trò quan trọng nhất.
Để mỗi sản phẩm bánh trung thu đến với các gia đình trẻ nhỏ được an toàn.
Các doanh nghiệp cần có ý thức trách nhiệm.
Trong từng khâu sản xuất, liên ngành chức năng y tế, công thương, quản lý thị trường.
Cần mạnh mẽ hơn nữa trong việc kiểm soát bánh nhập lậu.
Không rõ nguồn gốc lưu hành trên thị trường.
Nó như an toàn thực phẩm hiện nay.
Người dân bây giờ không biết đâu mà lần những cái chuyện thực phẩm.
Chỉ có những địa chỉ đáng tin cậy.
Những cơ sở sản xuất đáng tin cậy thì người ta còn yên tâm.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã ban hành kế hoạch số 212 KHUBND.
Về việc bảo đảm an toàn thực phẩm Tết Trung thu.
Trên địa bàn thành phố năm
Bên cạnh sự vào cuộc.
Kiểm tra chặt chẽ của cơ quan chức năng.
Người tiêu dùng cũng cần cẩn trọng.
Để lựa chọn các sản phẩm bánh chất lượng.
Đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Thống đốc Ngân hàng Nhà nước.
Giao các ngân hàng thương mại.
Phải cân đối nguồn vốn để cho vay các dự án.
Phương án sản xuất kinh doanh hiệu quả.
Nhất là các ngành lĩnh vực.
Được hỗ trợ lãi suất 2.
Tại Nghị định 31 năm 2022.
Thống nhất Ngân hàng Nhà nước vừa ký ban hành chỉ thị số 03.
Về việc triển khai chương trình hỗ trợ lãi suất 2.
Từ nguồn ngân sách nhà nước 40 tỷ đồng.
Theo Nghị định 31 và Thông tư 03.
Theo đó, thống đốc yêu cầu.
Chủ tịch hội đồng quản trị, hội đồng thành viên.
Tổng giám đốc Ngân hàng Thương mại.
Nghiêm túc triển khai chương trình hỗ trợ lãi suất 2%.
Nội dung chỉ thị nêu rõ.
Nghiêm cấm các hành vi gây khó khăn, phiền hà.
Ban hành thêm điều kiện thủ tục.
Khác với quy định tại nghị định của chính phủ.
Và thông tư của Ngân hàng Nhà nước.
Để hạn chế đối tượng được hỗ trợ lãi suất.
Các trường hợp khách hàng đúng đối tượng.
Đáp ứng đủ điều kiện mà không được hưởng hỗ trợ lãi suất.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 20 tháng 8.
Phiên tòa xét xử đại án bán rẻ hai khu đất vàng cho tư nhân.
Gây thất thoát hàng nghìn tỷ đồng ngân sách nhà nước.
Xảy ra tại Tổng công ty Sản xuất Xuất nhập khẩu Bình Dương.
Tổng công ty 3 tháng 2.
Tiếp tục phần tranh luận.
Tại phiên tòa, cựu bí thư tỉnh ủy Bình Dương.
Bị cáo Trần Văn Nam xin nhận một phần trách nhiệm và khẳng định.
Không tranh công, không đổ lỗi cho cấp dưới.
Cựu bí thư tỉnh ủy Bình Dương cho rằng bị cáo Ngô Dũng Phương.
Cựu trưởng phòng tài chính Văn phòng Tỉnh ủy Bình Dương.
Người soạn thảo văn bản chuyển nhượng cổ phần.
Đã không biết thứ bậc hoặc không nghiên cứu nên mới tham mưu cho thường trực ra văn bản.
Thừa nhận còn chậm trễ khi không quyết liệt và làm việc rõ ràng với Tổng công ty 3 tháng 2.
Để cho sai phạm kéo dài.
Cựu bí thư Bình Dương cho rằng lý do khách quan là để chờ thêm kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Trước đó vào chiều ngày 19 tháng 8, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tp Hà Nội.
Tuyên phạt bị cáo Trần Văn Nam 9 đến 10 năm tù giam.
Về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Liên quan tới vụ 42 lao động bỏ trốn về nước.
Thưa quý vị, trong số 42 lao động Việt Nam bị lừa sang Campuchia làm việc nhẹ lương cao.
Thì có 40 người chạy thoát và được Bộ đội Biên phòng An Giang tiếp nhận.
Một người bị bắt lại và một thiếu niên 16 tuổi không may bị đuối nước.
Và tử vong giữa dòng sông Bình Di.
Bộ Ngoại giao Việt Nam cũng đã vào cuộc đề nghị phía Campuchia hỗ trợ điều tra.
Ngày 20 tháng 8, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân huyện An Phú, tỉnh An Giang cho biết.
Các cơ quan chức năng vẫn đang tích cực phối hợp với lực lượng biên phòng, công an.
Tiếp tục làm rõ.
Quá trình 42 người Việt Nam đến từ nhiều tỉnh thành tháo chạy khỏi sòng bạc.
Ở xã Sapeopao, huyện Khao Thom, tỉnh Kandan, Campuchia.
Bằng cách bơi qua sông Bình Di, huyện An Phú về Việt Nam.
Trong 42 người nói trên có một người bị phía sòng bài bắt lại.
Một thiếu niên 16 tuổi quê tại tỉnh Con Tum bị đuối nước đã vớt được thi thể.
Liên quan tới vụ việc, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Bộ Ngoại giao đã chỉ đạo các cơ quan đại diện Việt Nam tại Campuchia.
Liên hệ với cơ quan chức năng sở tại làm rõ thông tin, kiểm tra cơ sở này.
Đề nghị phía Campuchia hỗ trợ tìm kiếm người bị mất tích cũng như điều tra nguyên nhân vụ việc.
Đồng thời khẩn trương triển khai các biện pháp bảo hộ công dân.
Từ mâu thuẫn giao thông, khoảng 30 thanh thiếu niên hẹn nhau giải quyết bằng hung khí.
Vào ngày hôm nay ngày 20 tháng 8, Công an thành phố Thủ Dầu Một tỉnh Bình Dương đã tạm giữ 19 đối tượng.
Để điều tra làm rõ về hành vi cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Theo điều tra vào ngày 17 tháng 8, Nguyễn Hữu Phát điều khiển xe mô tô phân khối lớn.
Nẹt bô lưu thông trên đường thì xảy ra mâu thuẫn cãi nhau với Lê Trí Nhân.
Sau đó Nhân đã rủ thêm 18 đối tượng khác mang theo hung khí là dao tự chế, mã tấu, kiếm nhật và rượu.
Đi tìm chém Phát nhiều nhát gây thương tích và đứt hai ngón tay.
Sau khi gây án, nhóm của Nhân điều khiển xe rời khỏi hiện trường, Phát bị thương tích nặng.
Đang được đi cấp cứu tại bệnh viện.
quá trình truy xét đến hai mươi h ngày mười chín tháng tám lực lượng công an đã đưa mười chín đối tượng về trụ sở làm việc